Chủ nhà trọ hẻm 147 Lê Đình Cẩn, phường Tân Tạo, quận Bình Tân, tp Hcm, 80 tuổi, miễn phí tiền thuê phòng 0 đồng, hỗ trợ phát tiền cho quà nữa.
Người đăng tải clip ghi lại cảnh một chủ nhà trọ lớn tuổi cầm cọc tiền 200.000 đồng phát cho từng người ở trọ cho hay.
Theo tìm hiểu, người chủ trọ tốt bụng trên là ông Lê Tuấn Giảng, mọi người thường gọi là chú Tư, năm nay đã 78 tuổi, là chủ dãy trọ gồm 15 phòng ở hẻm 147 Lê Đình Cẩn.
Khi dịch Covid-19 bùng phát ở Sài Gòn, những công nhân lao động tự do thuê trọ nhà ông Tư rơi vào thất nghiệp.
Không suy nghĩ nhiều, ngay tháng đầu tiên, ông giảm 50% tiền trọ cho họ.
Về sau, thấy dịch ngày càng dữ dội, thành phố giãn cách, đời sống cực khó khăn, ông Tư quyết định miễn phí toàn bộ tiền cho cả 15 phòng.
Không chỉ miễn phí phòng, chứng kiến cảnh chật vật, lo từng bữa ăn của người dân trong khu trọ.
Chú còn bàn với các con mua gạo, thực phẩm về phát.
Cho từng hộ để hỗ trợ họ trong những ngày khó khăn.
Đặc biệt, cách đây vài bữa, chú Tư bất ngờ vét sạch tiền trong nhà được 16 triệu đồng.
Rồi ra giữa hẻm gọi những người có hoàn cảnh khó khăn ra tặng cho mỗi người 200.000 đồng.
Bất ngờ nổi tiếng sau đoạn clip ghi lại cảnh cầm sấp tiền 200.000 đồng phát cho từng người thuê trọ.
Chú Tư cho biết, những ngày qua, cuộc sống của chú đã có thêm nhiều niềm vui khi lan tỏa điều tích cực đến mọi người.
Gắn bó với Sài Gòn hơn 50 năm.
Chú Tư đã coi mảnh đất này như quê hương thứ hai của mình.
Sau khi vợ mất, chú Tư dọn về sống tại dãy trọ 147 Lê Đình Cẩn để gần gũi bà con xóm làng.
Năm phòng trọ được xây dựng kiên cố, được chú tư của bà con thuê với giá hạt rẻ 1,3 triệu đồng một phòng.
Trở thành nguồn thu nhập chính của chú ở cái tuổi xế chiều.
Rồi dịch Covid-19 bùng phát, những người thuê trọ của chú Tư lần lượt mất việc, không có thu nhập.
Không đắn đo, chú quyết định miễn luôn tiền trọ.
Khiến ai nấy đều xúc động.
Tháng đầu tiên, tháng 7, chú bớt cho nửa tiền.
2 tháng sau, tháng 8, tháng 9, khi chú miễn phí luôn không lấy đồng nào.
Tháng này tháng 10, bà con bắt đầu đi làm lại, nhưng chưa có tiền đóng liền nên chú miễn tiếp.
Tháng sau rồi tính chứ bà con khổ quá.
Chú có thì cho thôi, chú Tư hồ hởi nói.
Dù đã 78 tuổi nhưng lúc nào chú Tư cũng thấy tràn đầy năng lượng khi được làm những việc yêu thích.
Quá khứ của chú quá nghèo khổ đi, nên từ cái nghèo khổ ấy.
Mà chú đồng cảm với mọi người.
Mình có tiền giúp tiền, mình có sức giúp sức.
Chùa ở đây có một mình Hà, con cái ở xung quanh thì lui tới.
Tụi nó cũng khích lệ chú làm.
Đó là niềm vui trong cuộc sống, chú Tư chia sẻ.
Sau khi Sài Gòn nới lỏng giãn cách.
Những người trong khu trọ của chú Tư bắt đầu quay trở lại làm việc.
Để động viên bà con tiếp tục cố gắng vượt qua giai đoạn khó khăn vì thất nghiệp.
Chú Tư vét hết tiền rồi kêu con gái phụ thêm để tặng bà con trong dãy trọ.
Và những khu vực lân cận.
Hôm đó chú cầm cọc tiền gọi mọi người ra phát.
Bà con bất ngờ dữ lắm.
Chú không chỉ phát cho phòng trọ của chú mà phát nguyên con hẻm này luôn.
Ai thuê trọ đều có vì ai cũng khổ cả.
Phát một xíu là hết sạch 16 triệu đồng.
Chú nghĩ không có gì vui sướng bằng việc thiện.
Nó giống như liều thuốc bổ vào người chú vậy.
Chú không có nhiều tiền thì làm từ thiện theo khả năng của mình.
Vậy mà vui.
Chú Tư cười nói, chú quan niệm.
Cần sống có đức, làm nhiều việc.
Thiện thì ắt được trời thương.
Dẫn chúng tôi đi xem dãy trọ 15 phòng.
Chú Tư giới thiệu bà con thuê trọ hầu hết là công nhân.
Người làm thuê, lao động tự do.
Nên cuộc sống gặp rất nhiều khó khăn.
4 tháng trời, Sài Gòn giãn cách.
Tất cả đều thất nghiệp.
Nên chú Tư ra sức hỗ trợ mọi người.
Chú Tư xem những người thuê trọ là người thân của mình.
Ai cần gì, nếu đủ khả năng, chú đều chia sẻ.
Vậy nên, có người đã ở lại dãy trọ của chú Tư đến 6-7 năm.
Mấy đứa trẻ.
Khu trọ hớn hở khi nhìn thấy chú Tư ghé thăm.
Đứa nào đứa nấy đều quấn lấy ông Tư già dễ mến.
Khi phóng viên tìm đến xóm trọ trên.
Mấy cô trung niên ngồi ở quán tạp hóa trước dãy trọ giới thiệu.
Chủ trọ lạ lùng lắm.
Người ta ở trọ bị nhiễm covid mười chín đi cách ly.
Mà ổng vào phòng người ta khóc hụ hụ như người nhà ổng vậy đó.
Chị Phạm Thị Kim Chi, 29 tuổi, quê Kiên Giang.
Đã chuyển đến ở dãy trọ của chú Tư được một năm.
Cho biết vợ chồng chị làm công nhân.
Thất nghiệp 4 tháng, tới nay chưa đi làm lại.
Mấy tháng trời ở không.
Chị được địa phương và chú Tư nhiều lần hỗ trợ nhu yếu phẩm.
Chủ trọ không thu tiền nhà.
Mà còn cho tiền thêm nữa, bất ngờ lắm.
Buổi sáng đó ai cũng hớn hở ra nhận tiền.
Chú Tư cũng cho đồ ăn hoài luôn.
Có khi tuần cho hai ba lần.
Mướp, bầu bí, mì gói.
Chị Chi kể lại với phóng viên.
Anh Vũ quê Đồng Tháp đã gắn bó với chú Tư được 6 năm.
Cả hai vợ chồng lên Sài Gòn để làm công nhân.
Dù đã đi thuê trọ rất nhiều nơi.
Nhưng theo anh Vũ.
Chưa có chủ nhà trọ nào tốt như chú Tư cả.
Chú Tư giống như bậc cha chú của anh vậy.
Ở đây ai cũng quý chú cả.
Phòng trọ thì rẻ.
Mà có cái gì chú cũng giúp đỡ.
Mấy tháng qua, nếu không có sự hỗ trợ của chú Tư.
Chắc ở đây bà con sống không nổi.
mười năm phòng trọ của chú
Không ai về quê luôn.
Vì chú Tư lo hết.
Anh Vũ vui vẻ chia sẻ.
Có lẽ đối với anh Khanh.
Chú Tư, việc được giúp đỡ.
Hỗ trợ mọi người.
Đã trở thành những niềm vui trong cuộc sống.
Năm nay chú Tư đã 78 tuổi.
Ở cái tuổi mà chú gọi là.
Chẳng còn ham muốn danh vọng gì nữa.
Nên động lực của chú mỗi ngày.
Là được nhìn thấy những bà con xóm giềng.
Được đủ cơm ăn áo mặc.
Ai có tiền giúp tiền.
Ai có công giúp công.
Mọi người cùng hỗ trợ lẫn nhau.
Để vượt qua đại dịch.
Ở Sài Gòn, những điều nho nhỏ tốt đẹp.
Vẫn luôn tồn tại trong các con đường ngõ hẻm.
Vì Sài Gòn không thiếu tình yêu thương.
Và sự bao dung.
Tại thành phố Thuận An, Bình Dương.
Người dân gần hơn 3 tháng không đi làm.
Cạn kiệt tiền tích trữ, gặp nhiều khó khăn.
Trong khi đó.
Tại một vài địa phương.
Việc chi chính sách hỗ trợ cho người dân.
Còn một số thiếu sót.
Vụ việc bỏ sót chi hỗ trợ tiền ăn.
Và tiền trọ 800.000 đồng.
Cho những người lao động đang ở trọ.
Bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Theo nghị quyết 04 và quyết định 12.
Của Hội đồng nhân dân.
Và Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương.
Cho khoảng 14.000 người.
Phường An Phú, thành phố Thuận An, Bình Dương.
Đang được dư luận quan tâm.
Ngày 11 tháng 10.
Phóng viên báo Lao động đã xuống ghi nhận.
Thực tế đời sống của người dân ở đây.
Và cho thấy hiện còn rất nhiều công nhân lao động.
Chưa đi làm và đang chờ gói hỗ trợ.
Chị Nguyễn Thị Nguyệt.
34 tuổi, quê Phú Thọ.
Làm công nhân, từ khi dịch xảy ra đến nay.
Bị mất việc làm nên chỉ biết.
Ở lại nhà trọ.
Tiền tích chữ được chỉ đủ cầm cự 2 tháng đầu.
Chị Nguyệt được nhà nước hỗ trợ lương thực.
Tuy nhiên, hai người cùng phòng trọ.
Chỉ nhận được một suất hỗ trợ.
Nên phải chia nhau tằn tiện sống qua ngày.
Đến nay thì lương thực cũng đã hết.
Tiền trọ phải xin nợ chủ trọ.
Để có tiền ăn phải mượn anh em bạn bè.
Ở quê, tụi em chưa nhận được.
Tiền hỗ trợ nào, chị Nguyệt chia sẻ.
Ở một nhà trọ khác.
Chị Lê Thị Nga, 29 tuổi, quê Hà Tĩnh.
Cho biết cũng chưa nhận được.
1,5 triệu đồng tiền trợ cấp mất việc.
Và gói hỗ trợ tiền trọ.
Thực phẩm 800.000 đồng.
Dãy trọ em làm danh sách lần thứ sáu.
Nhưng đến giờ vẫn chưa nhận được.
Gọi lên tổng đài 1022 phản ánh.
Tổng đài nói phản ánh lên phường.
Nhưng phường thì chưa thấy giải quyết.
Gia đình em bốn người đã không còn tiền.
Để trang trải, phải nợ tiền trọ.
Chị Nga chia sẻ.
Theo tìm hiểu, phường An Phú có khoảng.
Trên 100.000 dân, khoảng 90.000 người.
Thuộc đối tượng hưởng gói hỗ trợ 800.
Đồng. Hiện khu phố 1.
A, 1B, 2 và 3 đã.
Cơ bản chi trả xong, riêng tại.
Khu phố 4 có khoảng gần 20.000 người.
Còn khoảng 14.000 người chưa được.
Nhận hỗ trợ. Ông Phan Thái.
Sơn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường An Phú.
Lý giải việc sót con số lên.
Đến 14.000 do trưởng khu phố.
Đã lớn tuổi, ngại đi ra ngoài.
Nhiều chủ trọ lại không có mặt ở nhà trọ.
Danh sách nộp lên nhiều lần.
Với số lượng lớn gây trùng nên.
Khó khăn trong việc rà soát. Trong khi đó.
Thì bà Nguyễn Thị Hiền, Phó Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân thành phố Thuận An cho rằng.
Trước đây nhiều cán bộ khu phố ở phường này.
An Phú mắc covid mười chín.
Nên tắc nghẽn từ lâu làm hồ sơ.
Đồng thời, quá trình làm.
Hồ sơ đòi hỏi phải nhanh nên.
Có sơ suất, có sai sót.
Thành phố đã đề nghị tỉnh hỗ trợ thêm.
Phần sót này và tỉnh đã có.
Văn bản đồng ý. Hiện phường đang.
Chi cho người dân, tuy nhiên người ít.
Mà nhiều việc làm cùng một lúc nên.
Không được như nguyện vọng của người dân.
Ghi nhận thực tế ở điểm phát hỗ trợ.
Tại khu phố 4, phường An Phú.
Ngày 11 và 12 tháng 10.
Có khoảng 10 cán bộ đang rà soát.
Danh sách chi hỗ trợ. Bà Huỳnh Thị Thanh Phương.
Bí thư Thành ủy Thuận An cho biết.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố.
Đã chỉ đạo địa phương khẩn trương.
Chi trả cho người dân. Ngày 12 tháng 10.
Trao đổi với phóng viên, ông Võ Văn Minh.
Chủ tịch ubnd tỉnh Bình Dương.
Cũng cho biết việc thiếu sót tại đây.
Cũng có yếu tố do địa phương bị quá.
Tải cao trong điểm dịch bệnh.
Tôi đã chỉ đạo Bí thư Thành ủy Thuận An.
Khẩn trương rà soát chi hỗ trợ.
Cho trường hợp còn sót, đồng thời có.
Thông tin để phản hồi cho báo chí và người dân.
Ông Minh nói.